Mùa mưa bão chỉ mới bắt đầu, thế nhưng tại nhiều khu đô thị ở Hà Nội, chỉ sau cơn mưa kéo dài chưa đến 1 giờ, tình trạng ngập úng đã diễn ra.
Tình trạng này bộc lộ nhiều bất cập trong việc thực hiện quy hoạch và đấu nối hạ tầng tại các khu đô thị hiện nay.
Tại khu đô thị An Khánh, Hoài Đức, Hà Nội, sau cơn mưa lớn ngày 13 tháng 7, toàn khu đô thị ngập mênh mang trong nước, nước tràn cả vào hầm để ô tô.
Nước ngập này rết rồi rắn nó bò vào rồi đủ các loại côn trùng nó bò vào thì không ai dám ở.
Đây là kho hàng của chị Ngân, 2 ngày sau cơn mưa, gia đình chị vẫn chưa chuyển được hết hàng hóa bị hỏng do ngập nước ra khỏi kho.
Chỉ vì một cơn mưa lớn, thiệt hại cho gia đình chị đã lên tới hàng tỷ đồng.
Thật sự là cơn mưa này bọn chị thiệt hại quá nhiều so với tài sản mọi khi.
Vì bọn chị.
Cũng có để kiểu hô anh em xuống để nhấc lên nhưng mà không kịp nữa.
Bọn chị rất nhiều, đây là gọi là một ít thôi, còn bọn chị chuyển đi để giặt giết các thứ rồi đấy.
Theo các chuyên gia, tình trạng ngập úng ở nhiều khu đô thị tại Hà Nội mỗi khi mưa lớn cho thấy sự yếu kém trong thực hiện và quản lý quy hoạch.
Hàng loạt cao ốc đua nhau mọc lên trong khi hệ thống thoát nước không theo kịp.
Có thể nói là nhiều khu chúng ta không tuân thủ theo cái code quốc gia.
Đấy, có những cái nhà thì đưa lên mấy mét, cũng có nhà đưa lên nửa mét hoặc là một hàng mét.
Nhưng mà lại không có một cái cơ quan nào kiểm tra kiểm soát trong cái việc đó.
Cho nên dẫn đến hiện tượng nó như cái quả núi, những quả núi nó những là quả núi xung quanh nhau thì những cái khe đó chứng tỏ là nó đã bị tràn ngập nước.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, Hà Nội nằm trong khu vực được dự báo có mưa to đến rất to với sự yếu kém về hạ tầng thoát nước.
Và đấu nối giữa các khu đô thị.
Như hiện nay thì rất có khả năng nhiều khu đô thị ngay chính thủ đô sẽ xảy ra tình trạng ngập úng nặng.